Liên quan đến việc xử lý các trường hợp đưa thông tin sai sự thật về dịch COVID-19.
Tòa án Nhân dân huyện Phú Bình vừa tổ chức phiên tòa xét xử đối tượng Phạm Văn Hải, 31 tuổi.
Trú tại xóm Cả, xã Tân Khánh, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên về hành vi tung tin đồn về dịch bệnh.
Theo cáo trạng, khoảng 13 h 45 phút ngày 10 tháng 4 năm 2020, đối tượng Hải với động cơ cá nhân đã sử dụng điện thoại.
Đăng nhập vào tài khoản Facebook của chị Nguyễn Thị Tê để đăng tải bài viết có nội dung.
Thôi xong rồi, Thái Nguyên mình đã có người chết do Covid mà nhà nước mình lại giấu.
Kèm theo một bức ảnh có dòng chữ: "Mọi thứ đã sẵn sàng, chỉ còn chờ ngày lành tháng tốt để xuất hành."
Thông tin này đã có hàng trăm lượt tương tác, gây hoang mang dư luận xã hội.
Tại phiên tòa, đối tượng Hải đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Kết thúc phiên tòa, Hội đồng xét xử, Tòa án Nhân dân huyện Phú Bình đã tuyên phạt bị cáo Phạm Văn Hải 6 tháng tù giam.